Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Phùng Xuân Nhạ đã có buổi làm việc với Đại học Đà Nẵng.
Về đáp ứng nhu cầu nguồn nhân lực và có chất lượng cao cho khu vực miền Trung Tây Nguyên.
Bộ trưởng Phùng Xuân Nhạ nhấn mạnh Đại học Đà Nẵng cần đổi mới sáng tạo, khởi nghiệp trong giáo dục đại học.
Tập trung đào tạo nguồn nhân lực chất lượng cao, góp phần phát triển thành phố.
Đại học Đà Nẵng đề xuất Bộ Giáo dục và Đào tạo tiếp tục phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Nam và thành phố Đà Nẵng.
Thực hiện nhiệm vụ chiến lược quốc gia và nhiệm vụ phát triển vùng trở thành trung tâm đại học lớn nhất của cả nước.
Theo tinh thần của Luật Giáo dục Đại học sửa đổi năm 2013.